Các lực lượng của Philippines, Anh, Canada, Nhật Bản và Mỹ đã khởi động cuộc tập trận hải quân chung thường niên.
Mang tên Sama Sama với sự tham gia của hơn 1.800 binh sĩ.
Hải quân Philippines cho biết cuộc tập trận năm nay được tổ chức ở ngoài khơi thủ đô Manila.
Và phía nam đảo Luzon, Philippines.
Nội dung chính bao gồm các hoạt động tác chiến chống tàu ngầm và tàu mặt nước, tác chiến phòng không và điện tử.
Theo giới chức Hải quân Mỹ, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Dewey cùng tàu chở đạn khô.
Và máy bay săn ngầm P-8 Poseidon sẽ tham gia cuộc tập trận do Philippines chủ trì kéo dài đến ngày 13 tháng 10 tới.
Ngoài ra, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường của Philippines cùng các tàu khu trục của Nhật Bản và Canada.
Cũng tham gia trong đợt tập trận này.
Hải quân Australia, Pháp, Indonesia, New Zealand cũng cử quan sát viên và chuyên gia quân sự tham gia sự kiện.